Còn tại tỉnh An Giang, lực lượng chức năng cũng đã tổ chức mật phục và phát hiện, bắt giữ hai vụ vận chuyển trên 40 kg cần sa khô.
Tại xã Phú Hội, huyện An Phú, tỉnh An Giang, lực lượng chức năng đã phát hiện có hai đối tượng đang vác các bao hàng đi từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Khi thấy lực lượng chức năng, cả hai đối tượng đã bỏ lại ba bao hàng rồi bỏ trốn.
Tiến hành truy đuổi, tổ công tác đã bắt được một đối tượng, còn một đối tượng lợi dụng đêm tối đã chạy về phía Campuchia tẩu thoát.
Kiểm tra trong ba bao ni lông màu đen phát hiện có chứa thân, cành, lá hoa, quả thảo mộc cần sa, trọng lượng khoảng 31 kg.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng cho biết nhận vận chuyển số cần sa trên cho một đối tượng người Campuchia lấy 1 triệu đồng tiền công.
Còn tại chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19 số 7, đồn biên phòng Vĩnh Gia, lực lượng chức năng cũng tiến hành tiếp cận và kiểm tra một đối tượng đang vận chuyển bao hàng.
Bên trong có chứa khoảng 10 kg cần sa.
Hiện các đối tượng và số tăng vật trên đã được bàn.
Giao cho cơ quan công an để xử lý theo quy định của pháp luật.